Cầu Thăng Long sẽ hoàn thành công tác sửa chữa trước ngày 31 tháng 12 và thông xe trong tháng 1 năm 2020.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân thủ đô và các khu vực lân cận trước Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Việc sửa chữa cầu Thăng Long được áp dụng công nghệ mới, tham khảo từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội thảo về ứng dụng công nghệ sửa cầu Thăng Long.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Giao thông Vận tải tổ chức vào sáng nay.
Qua quá trình nghiên cứu dựa trên công nghệ sửa cầu tiên tiến từ các nước Hà Lan, Nhật Bản, Trung Quốc.
Các chuyên gia trong và ngoài nước đã xác định công nghệ sửa cầu Thăng Long ứng dụng giải pháp kết cấu mặt cầu bản thép liên hợp nhẹ.
Với công nghệ hàn đinh neo plasma và bê tông siêu tính năng UHPC.
Đây là giải pháp dựa trên việc tiếp thu các tiến bộ khoa học kỹ thuật trên thế giới.
Hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn hợp quy và được các chuyên gia Việt Nam làm chủ công nghệ.
Đây là cái công nghệ lần đầu tiên được áp dụng Việt Nam.
Thì trong cái lúc mà trước khi làm ấy thì bọn mình cũng đã tìm kiếm các khả năng.
Đã nghiên cứu các khả năng của các nước châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Và cho đến nay là chất lượng là rất là đảm bảo, có thể nói là gần như là hoàn hảo theo cái mục tiêu thiết kế đề ra.
Đến thời điểm này, việc cào bóc làm sạch mặt cầu, tiến hành hàn đinh neo.
Giải cốt thép và đổ bê tông UHPC cho 36 khoang mặt cầu đã hoàn thành.
Từ nay đến trước ngày 31 tháng 12 sẽ thực hiện tạo nhám.
Quét keo epoxy dính bám và thi công.
Lớp phủ mặt cầu. Cầu Thăng Long là theo cái tiến độ là 31 tháng 12 sẽ hoàn thành.
Và đến thời điểm này thì ngày 9 tháng 12 này chúng tôi đã hoàn thành cái ô đổ bê tông UHPC cuối cùng.
Dự kiến là ngày 22 tháng 12 là chúng tôi hoàn thành công tác đổ bê tông nhựa lớp phủ lớp trên.
Và công tác hoàn thiện sơn kẻ rồi lề bộ hành và công tác vận chuyển thiết bị ra khỏi công trường.
để đảm bảo là thông xe đầu tháng 1 2021.
Cầu Thăng Long có lượng xe lưu thông đến 47.000 lượt một ngày đêm.
Tổng tải trọng các loại xe lớn chủ yếu qua cầu là hơn 45 tấn.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long đã được nghiên cứu lập dự án và thi công sửa chữa trong 2 năm 2019 và 2020.